Cho dù quy định của thành phố đã đóng cửa vũ trường sau 0 giờ, thì riêng New Century vẫn mở cửa thả giàn đến 1-2 giờ sáng.
Nhìn chung, số khách đến đây thuộc diện bình thường. Nhưng từ 0 giờ đến 3-4 giờ sáng hôm sau, hầu hết người có mặt ở vũ trường đều thuộc diện dân chơi đặc biệt.
Nhiều trường hợp sử dụng ma túy để nhảy lắc, hú hét trong tiếng nhạc kích động. Với công suất rất mạnh.
Dân chơi ma túy tổng hợp thường nói với nhau địa điểm lắc an toàn nhất Hà Nội chỉ còn New Century.
Sau một thời gian dài thâm nhập và cơ quan chức năng đã có đủ cơ sở xác định đây là một tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã báo cáo lên lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát và Bộ Công an.
Một chuyên án lớn được hoạch định triệt phá tụ điểm ma túy này.
Kế hoạch triển khai chuyên án này rất bí mật.
Khẩn trương, từ 22 giờ đêm ngày 27 tháng 4 năm 2007, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của cục đã tập hợp sẵn sàng.
Cục Bảo vệ và Hỗ trợ Tư pháp lúc đó huy động khoảng 400 quân, trong đó chủ công là Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 1.
Tất cả đều không hay biết họ sắp thực hiện nhiệm vụ đặc biệt gì đây. Đó là bí mật của ngành.
Trước 1 giờ sáng ngày 28 tháng 4 năm 2007, theo phương án đã được duyệt.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát bảo vệ và hỗ trợ tư pháp của Viện Khoa học Hình sự đã nhanh chóng cho chốt chặt các cửa ra vào của vũ trường.
Lực lượng cảnh sát ma túy ở bên ngoài phối hợp với trinh sát cài sẵn ở bên trong. Đúng giờ, hiệu lệnh, các trinh sát bất ngờ ập vào.
Khoảng 500 cảnh sát đã đột kích, trong đó có gần 100 trinh sát đóng giả các dân chơi thâm nhập vào trong vũ trường. 400 cảnh sát cơ động cùng tiến vào.
Giờ G đã điểm, trinh sát bí mật khống chế các DJ và người phụ trách điều chỉnh ánh sáng của vũ trường, ập vào bắt quả tang những đối tượng đang tàng trữ ma túy trong người.
Ném những gói thuốc lắc để phi tang, trong đó có cả những gói bồ đà, cần sa và những cục heroin đang dùng dở.
Những đối tượng này bị tra tay vào còng số 8 ngay từ giờ phút đầu tiên.
Do bí mật tấn công bất ngờ, nhiều đối tượng đang phê thuốc, quay cuồng trong tiếng nhạc. Nghe tiếng hô to của lực lượng chức năng.
Chỉ còn biết giơ tay đầu hàng.
Nhiều đối tượng hoảng sợ, dẫm đạp lên nhau bỏ chạy.
Hơn 1.000 người có mặt tại vũ trường vào thời điểm đó đã bị tạm giữ.
Lực lượng chức năng đã công bố phát hiện hơn 100 viên ma túy tổng hợp cùng một số gói chất bột màu trắng.
Kết quả thử nhanh ma túy cho thấy gần 239 người có phản ứng dương tính.
Khi lực lượng chức năng tiến hành đột kích, chủ vũ trường New Century Nguyễn Đại Dương không có mặt tại phòng làm việc, nhưng sau đó đã bị bắt khẩn cấp.
Khi trở lại hiện trường vụ án số 10 Tràng Thi, Thiếu tướng Nguyễn Anh Tuấn không khỏi bồi hồi và cảm xúc về đêm đột kích đó vẫn nguyên vẹn trong ông.
khi lực lượng chức năng tiến hành đột kích chủ vũ trường new sentry nguyễn đại dương không có mặt tại phòng làm việc nhưng sau đó đã bị bắt khẩn cấp